Tiếp tục kỳ họp thứ 7 thảo luận về dự thảo luật phòng chống tác hại rượu bia.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng dự thảo còn bỏ ngỏ những điểm rất quan trọng như cấm quảng cáo rượu bia.
Cấm bán rượu bia trên internet hay quy định giờ cấm bán rượu bia.
Qua thảo luận, đa số các đại biểu Quốc hội đồng tình với sự cần thiết của việc ban hành luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn về nhóm giải pháp có tính ngăn ngừa trong dự thảo luật.
Liệu đã đủ tạo nên rào cản vững chắc để giải quyết vấn đề ưu tiên thực hiện các biện pháp phòng chống tác hại rượu bia?
Đối với trẻ em, thanh niên hay chưa, đồng thời đề nghị ban soạn thảo ra soát.
Điều chỉnh quy định ngưỡng độ cồn từ 4 đến 5 độ thay vì từ 5,5 độ như dự thảo.